Dùng lâu rồi. Thì công tơ điện tử nó có cái ưu việt rất là quan trọng so với lại cái công tơ mà chúng ta sử dụng trước đây là công tơ gọi cơ khí.